em tên là gì nói rất là ngoan
Tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng truy nã.
Một đối tượng với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và giết người liên quan đến hoạt.
Gọn, thủ tục đơn giản, nhưng cái quá trình trả nợ lãi thì cực kỳ phức tạp.
Mất khả năng trả nợ. Đấy là những hậu quả mà người vay nên lưu tâm để mà tránh việc vay ở trong các cái cơ sở cầm đồ tín dụng đen ngoài xã hội. Trước diễn biến phức tạp.
Tháng cuối năm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường biện pháp nghiệp vụ đấu.
Tranh triệt phá các tổ chức cá nhân liên quan đến tín dụng đen. Ngày 2 tháng 1 năm 2019, phòng.

Xác định hoạt động cầm đồ tín dụng đen sẽ còn gia tăng với các thủ đoạn tinh vi.
Chính vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Là một quá trình liên tục và lâu dài.
Qua đó cương quyết ngăn chặn và xử lý kịp thời các đối tượng vi phạm pháp luật.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực km số 189+200 thuộc xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tổ tuần tra kiểm soát vũ trang cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện thu giữ hơn 200 kg pháo hoa và pháo nổ.
Trước đó, rạng sáng ngày 7 tháng 1, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có một lô hàng ở khu vực biên giới không có chủ hàng.
Nhiều dấu hiệu nghi vấn, tổ tuần tra đã kiểm tra.
Lô hàng gồm 9 thùng giấy, bên trong có 100 hộp được bọc ni lông, bên ngoài ghi chữ Trung Quốc.
Nghi là pháo hoa và 24 cục giấy hình quả lựu đạn nghi là pháo nổ với tổng trọng lượng 248,5 kg.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ lô hàng trên và đang tiến hành điều tra làm rõ để xử lý.
Hơn 20.000 hộp mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một kho hàng trên đường Phạm Văn Chí.
Phường 7, quận 6 vừa bị Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Quản lý thị trường tp Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra thu giữ.
Tại đây, lực lượng chức năng thu giữ hơn 20 hộp mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có nhiều loại mỹ phẩm mang thương hiệu nổi tiếng thế giới.
Thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng không xuất trình được giấy tờ, nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng tử.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, niêm phong, thu giữ lô hàng trên, đưa về kho của Cục Quản lý Thị trường cất giữ.
Được biết, lô hàng mỹ phẩm này được chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào thành phố Hồ Chí Minh và chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Còn tại Hà Nội, thời gian gần đây, nhiều vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu số lượng lớn bằng ô tô.
Liên tục bị các lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ, cho thấy hoạt động buôn lậu thuốc lá.
Đang có những diễn biến phức tạp hơn với phương thức thủ đoạn tinh vi, liên tục thay đổi.
Lực lượng chức năng đang lên các phương án đấu tranh quyết liệt, không để hoạt động buôn lậu diễn biến phức tạp.
Và nghiêm trọng hơn trong dịp cuối năm. Ghi nhận của phóng viên INTV.
Hơn 4.000 bao thuốc lá, tương đương khoảng hơn 500 triệu đồng đã bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Thu giữ vào tháng 12 năm 2018 tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tuy nhiên, đây chỉ là những con số rất nhỏ so với thực tế của thị trường thuốc lá nhập lậu.
Đang diễn ra nóng vào dịp cuối năm.
Chúng tôi đã đấu tranh bắt giữ được 5 đối tượng và tổng thu giữ được
9.450 bao thuốc lá điếu nhập lậu và tiền mặt cũng như tang vật, phương tiện liên quan đến vụ án.
Có thể nói đây là một vụ án rất là thành công.
Chúng tôi đã triệt phá toàn bộ được các đường dây ổ nhóm từ đối tượng mua bán.
Từ đối tượng vận chuyển cho đến nhà phân phối cung cấp.
Trong tháng 12 năm 2018, lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Đấu tranh làm rõ 4 vụ buôn bán thuốc lá lậu.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận.
Những đối tượng liên quan đến buôn lậu thuốc lá nhập ngoại vẫn bất chấp, coi thường pháp luật.
Tại sao mà người dân vẫn là buôn bán vận chuyển thuốc lá ngoại về Hà Nội?
Cái này thì nó liên quan đến rất nhiều cái phương diện.
Cái thứ nhất là số lượng người nghiện thuốc lá của Việt Nam chúng ta.
Như là thanh niên và trung niên người già là rất cao.
Và chính vì lẽ đó là có nhu cầu để sử dụng thuốc lá.
Cái thứ hai là việc vận chuyển buôn bán thuốc lá.
Ở các đường biên.
Như đường hàng không, đường biển, đường biên giới.
Thì cái sự phối hợp của cơ quan chức năng ngăn chặn là chưa hiệu quả.
Và chính vì đó là các đối tượng vẫn tuồn hàng thuốc lá lậu vào Việt Nam.
Hoạt động của tội phạm buôn lậu thuốc lá diễn biến phức tạp với các thủ đoạn tinh vi.
ngày càng khó phát hiện.
Điều đó đòi hỏi các cơ quan chức năng cần tăng cường hơn nữa các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với đó là tuyên truyền để mỗi người dân hiểu được tác hại của thuốc lá.
Là một trong những trọng tâm cần được chú trọng.
Muốn làm được vấn đề này, phòng ngừa này.
Thì tôi cũng mong muốn là các cơ quan chức năng như là hải quan.
Rồi là các lực lượng ở cửa khẩu phải ngăn chặn và bắt giữ kịp thời.
Để làm sao hạn chế các đối tượng vận chuyển buôn bán thuốc lá vào trong Hà Nội để tiêu thụ.
Đồng thời các lực lượng chức năng như quản lý thị trường, Ủy ban nhân dân các xã phường.
Cũng phải tập trung phối hợp ra quân tập trung kiểm tra các cơ sở kinh doanh thuốc lá.
Trên địa bàn.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm này thì sẽ dẫn tới là hạn chế các đối tượng buôn bán thuốc lá.
Việc bắt giữ được các chùm đầu nậu thuốc lá là một sự răn đe cứng rắn.
Đối với các đối tượng buôn lậu, thể hiện quyết tâm cao của các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng công an.
Tuy nhiên, từ nay đến cuối năm, tình hình hoạt động của loại tội phạm này.
Chắc chắn còn nhiều phức tạp.
Vì vậy, rất cần sự chung tay vào cuộc của cả cộng đồng.
Nhằm đẩy lùi thuốc lá lậu trên địa bàn Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Thị Cương.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội chứa mại dâm, công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Hoan, sinh năm 1963.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cao Mại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 6922321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé